Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Trương Bá Thiện, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Chế biến Muối và Nông sản miền Trung.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Trương Bá Thiện, trú tại thành phố Hà Tĩnh về tội tham ô tài sản.
Theo điều tra, trong thời gian làm giám đốc công ty cổ phần chế biến muối và nông sản miền Trung, công ty có 52% vốn nhà nước, Trương Bá Thiện đã lợi dụng chức vụ quyền hạn là giám đốc, ký khống các hợp đồng kinh tế để rút tiền của công ty sử dụng vào mục đích cá nhân.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định Trương Bá Thiện đã tham ô số tiền 1,7 tỷ đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng vụ án, làm rõ vai trò và trách nhiệm của các cá nhân liên quan.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa mật phục bắt.
Quả tang và tiến hành tạm giữ hình sự đối với Trần Anh Khoa, trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam về hành vi tàng trữ, vận chuyển hàng cấm. Vào lúc 3 giờ 40 phút ngày 16 tháng 1, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự tiến hành mật phục và bắt quả tang Trần Anh Khoa đang sử dụng xe máy vận chuyển 18 hộp pháo hoa nổ, tổng trọng lượng là 23.

Nguy cơ bị lộ lọt hình ảnh cá nhân ra ngoài phần nhiều là do người dùng thường lựa chọn lắp đặt những loại camera trôi nổi, kém chất lượng.
Thay vì phải đăng nhập nhiều lần mật khẩu, chỉ cần tải app và kết nối Wi-Fi của camera, bất cứ ai cũng có thể xem được hình ảnh được ghi lại. Tùy vào tính chất, mức độ của hành vi vi phạm thì nó có hai cái hình thức xử lý. Thứ nhất là xử lý vi phạm hành chính. Thì đối với những cái hành vi mà chưa đủ cái cấu thành để xử lý về vi phạm hình sự thì chúng ta sẽ xem xét để xử lý về xử phạt hành chính theo cái nghị định 15 năm 2020, và trong đó cái mức.

Nhạy cảm như phòng ngủ của vợ chồng, nhà vệ sinh, phòng thay đồ.
Mật khẩu wifi cũng không nên công khai hay quá dễ đoán, dễ nhớ.
Nhiều trường hợp thì cần dùng tường lửa hoặc giao thức mạnh để bảo vệ.
Đặc biệt, khi lắp camera an ninh, người sử dụng cần yêu cầu đơn vị cung cấp bàn giao toàn bộ quyền truy cập, quản trị và hướng dẫn sử dụng.
Khi đó, người dùng sẽ kiểm soát được ai đang xem hình ảnh từ camera của mình.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã ban hành cáo trạng truy tố Trần Thị Ngọc Trinh, 35 tuổi, người mẫu, diễn viên quê Trà Vinh.
Và Trần Xuân Đông, 37 tuổi, ngụ quận 7, tp Hcm về tội gây rối trật tự công cộng.
Riêng bị can Trần Xuân Đông bị truy tố thêm tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm xác định bị can Ngọc Trinh có tình tiết giảm nhẹ hình phạt là ăn năn hối cải, thành thật khai báo.
Bị can Ngọc Trinh cũng có tình tiết tăng nặng là phạm tội nhiều lần.
Cáo trạng truy tố Ngọc Trinh theo khoản 2, điều 318 Bộ luật hình sự với mức phạt từ 2 đến 7 năm tù.
Theo cáo trạng, ngày 6 tháng 10 năm 2023, Ngọc Trinh cùng với ông Đông tổ chức thực hiện hành vi điều khiển.
Xe mô tô BMW biển số 59A3 11588 lưu thông biểu diễn trên đoạn đường D15 khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Với các động tác lái xe nguy hiểm, tư thế phản cảm, không mặc đồ bảo hộ.
Quỳ gối trên yên xe.
Trước đó, đầu tháng 9 năm 2023, ông Đông đã cùng với Ngọc Trinh tổ chức tụ tập, điều khiển xe mô tô hiệu Ninja.
Lưu thông trên đoạn đường Trần Bạch Đằng trong khu đô thị Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Thực hiện các động tác lái xe phản cảm, nguy hiểm như đứng hai chân một bên xe, thả hai tay để xe tự chạy.
Ngồi một bên yên xe để tự chạy.
Sau khi chạy xe biểu diễn, Ngọc Trinh cho quay video, biên tập lại rồi đăng tải lên các tài khoản mạng xã hội.
Gây tác động tiêu cực, ảnh hưởng xấu đến an.
ngọc trinh cho quay video biên tập lại rồi đăng tải lên các tài khoản mạng xã hội ảnh hưởng xấu đến anh
Chống chính quyền nhân dân, khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, che giấu tội phạm xảy ra tại huyện Chư Quynh vào ngày.
một bị cáo bị xét xử tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép
Ra trong 10 ngày. 53 bị cáo bị xét xử về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, 39 bị cáo bị xét xử về tội khủng bố, một bị cáo bị xét xử tội tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép, một bị cáo.
Ngoài ra, có 6 bị cáo ở nước ngoài bị xét xử vắng mặt tội khủng bố.
Trong quá trình điều tra, các đối tượng đều đã ăn năn, hối cải, thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Thừa nhận do lạc hậu, thiếu hiểu biết hoặc do bị lôi kéo nên đã tham gia hoạt động phạm tội.
Các đối tượng xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Kết quả điều tra đã làm rõ được toàn bộ diễn biến sự việc và tính chất.
Mức độ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Công tác điều tra, truy tố, chuẩn bị xét xử đã được thực hiện khách quan, công bằng.
Tuân thủ các quy định của pháp luật.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam Nguyễn Vũ Hải cùng 5 bị can liên quan đến các sai phạm trong công.
Theo Công an tp Hồ Chí Minh, kết quả điều tra mở rộng về các sai phạm tiêu cực liên quan đến hoạt động.
Đăng kiểm thủy nội địa xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam, các chi cục đăng kiểm.
Ngày 12 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố 6 bị can.
Là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, nguyên là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Lãnh đạo và cán bộ phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam gồm khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam, khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Vũ Hải.
Sinh năm 1978, Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bùi Quốc Hưng, trưởng phòng tàu sông.
Đậu Ngọc Bình, phó phòng tàu sông, Phan Huy Liêm, đăng kiểm viên phòng tàu sông.
Vũ Văn Sơn, đăng kiểm viên phòng tàu sông về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quyết định khởi tố bị can đối với Trần Kỳ Hình, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 16 tháng 1 năm 2023, Trần Kỳ Hình đã bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Trong vụ án liên quan đến các sai phạm trong lĩnh vực đăng kiểm đường bộ.
Các quy định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Các bị can trên đã bị khởi tố về hành vi sai phạm liên quan đến hoạt động đánh giá.
Cấp đánh giá năng lực cho các cơ sở đóng mới, hoán cải, sửa chữa phục hồi phương tiện thủy nội địa.
Liên quan đến nội dung sai phạm này, trước đó vào ngày 22 tháng 12 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố đối với 9 bị can.
Như vậy, liên quan đến các sai phạm lĩnh vực tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm thủy nội địa.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng 35 bị can về các tội.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với đại án về sai phạm tiêu cực liên quan đến hoạt động đăng kiểm đường bộ.
Đường thủy nội địa và mở rộng lĩnh vực đào tạo sát hạch lái xe. Đến nay, các đơn vị thuộc.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành khởi tố điều tra tổng cộng 9 vụ án với 251 bị can với nhiều tội danh.
Còn tại Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Đức vừa bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Đình Long sinh năm 1989, trú tại thôn Cát Thuế, xã Vân Côn, huyện Hoài Đức.
Đối tượng bị truy nã về hành vi giết người từ năm 2010 với phương thức lẩn trốn truy nã tinh vi.
Theo tài liệu của cơ quan công an, vào ngày 10 tháng 9 năm 2010, sau khi mâu thuẫn trong một đám cưới.
Tại địa phương với một nhóm thanh niên, Nguyễn Đình Long đã dùng gạch đá đánh vào đầu một thanh niên.
Khiến người này tử vong. Quá trình điều tra, bị can Nguyễn Đình Long bỏ trốn khỏi địa phương.
Do đó công an huyện Hoài Đức đã ra quyết định truy nã. Trong quá trình trốn truy nã.
Nguyễn Đình Long lấy nhiều tên giả khác nhau.
Và làm thuê tại một cửa hàng bánh mì ở thành phố Hồ Chí Minh. Long chỉ nhận công việc làm ban đêm.
Ban ngày, đối tượng ngủ để hạn chế tiếp xúc với bên ngoài.
Ngày 10 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an huyện Hoài Đức.
Đã bắt được bị can Nguyễn Đình Long tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đình Long đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình xảy ra 14 năm trước.
Dùng vũ khí nóng chống trả lực lượng công an, đối tượng Lý Văn Vũ đã bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ bắt giữ.
Trong quá trình điều tra vụ trộm cắp tài sản, công an huyện Yên Lập tiến hành triệu tập đối tượng.
Vào khoảng 1 giờ chiều qua, khi tổ công tác đến nơi Vũ đang lưu trú, Vũ đã chạy từ trong nhà ra.
Cầm theo một vật giống súng côn quay hướng nòng về phía tổ công tác bắn hai phát.
Sau đó lẩn trốn vào khu vực đồi núi gần đó.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ được huy động để truy bắt đối tượng.
Đồng thời triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân.
Và đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Công an quận Đống Đa, Hà Nội vừa tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Dương Kiều Vi sinh năm 1993, trú tại xã Liễn Sơn, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Lý Kim Yến sinh năm 1994, trú tại phường Trưng Trắc, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Là trợ lý và cũng là người giúp sức cho Vi trong các hoạt động lừa đảo.
Vừa qua, Công an quận Đống Đa nhận được đơn trình báo của một nạn nhân tố cáo.
Nguyễn Dương Kiều Vi đã lừa đảo của mình 2,6 tỷ đồng.
Nạn nhân quen Vi qua mạng xã hội và đã liên hệ để nhờ Vi hỗ trợ góp vốn trong việc kinh doanh.
Sau khi làm quen được với nạn nhân, Vi sẽ liên tục vẽ ra các dự án với lợi nhuận cao.
Mức đầu tư thấp để rụ rỗ con mồi tham gia đầu tư.
Nguyễn Dương Kiều Vi đã lập nhiều tài khoản ảo, tạo vỏ bọc là người thành đạt.
Để chia sẻ, trao đổi những bài học làm giàu để thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân với số tiền khoảng 30 tỷ đồng.
Theo công an quận Đống Đa, đây là vụ việc có nhiều bị hại cư trú tại nhiều tỉnh thành khác nhau.
Số lượng lừa đảo lớn nên đơn vị đang tiếp tục đấu tranh với các đối tượng.
Mở rộng vụ án để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.